lần đầu cháu bị dị vật trong mũi nhưng mẹ cháu lại cứ cho rằng đó là bệnh lý
lần thứ hai chị huyền anh đang ở nhà thì nhận được tin cháu bị ngộ độc được chuyển lên bệnh viện đa khoa huyện thạnh thất
Nhưng mẹ cháu lại cứ cho rằng đó là bệnh lý. Lần thứ hai, chị Huyền Anh đang ở nhà thì nhận được tin cháu bị ngộ độc được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, nhưng do quá nặng, cháu được chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Thời điểm cháu được đưa đến bệnh viện đa khoa huyện Thạch Thất cấp cứu, có một người đàn ông cùng chở cháu bé và mẹ cháu.
Thậm chí mẹ cháu còn làm rơi cả cháu bé trong quá trình đưa con đi cấp cứu.
Gia đình đã nhiều lần khuyên bảo mẹ cháu về để nuôi dạy con cái nhưng mẹ cháu không đồng ý.
Hiện nay mẹ cháu cũng đang mang thai.
Chị Huyền Anh cũng cho hay vết thương trên đầu cháu đã có từ lâu, liền ra chỉ khi chụp X quang mới phát hiện thấy.
Chị Huyền Anh bày tỏ mong muốn cơ quan chức năng làm sáng tỏ vụ việc, lấy lại công bằng cho cháu bé.
Trước đó, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất cho biết, khoảng 17 h 20 phút ngày 17 tháng 1.
Đơn vị này tiếp nhận bé DNA trong tình trạng hôn mê, co giật.
Bệnh nhi được mẹ đưa đến cấp cứu vì gọi con không tỉnh, mẹ bệnh nhi cũng có vết sưng tấy trên đầu.
Ngay sau đó, các bác sĩ khoa cấp cứu đã chụp phim, làm chẩn đoán và phát hiện 9 vật giống đinh trong sọ não bé gái.
Nên đã chuyển tuyến cho bệnh nhi lên bệnh viện Sanh Pôn, đồng thời báo công an huyện Thạch Thất.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, trước đó khoảng 3 tháng.
Bé DNA từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu, được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, DNA lại phải nhập viện ở địa phương vì có dị vật ở đường tiêu hóa.
Công an huyện Thạch Thất đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan làm rõ sự việc.